Ngày 31 tháng 8 tại tỉnh Thái Nguyên, tổ công tác của Thủ tướng do đồng chí Mai Tiến Dũng.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ làm tổ trưởng.
Đã có cuộc làm việc với 6 tỉnh miền núi phía Bắc gồm Thái Nguyên, Bắc Cạn, Cao Bằng, Lạng Sơn, Hà Giang.
Tuyên Quang về tình hình triển khai các nhiệm vụ liên quan đến xây dựng chính phủ điện tử và cải cách thủ tục hành chính.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng nhắc lại.
Tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ là quyết tâm không để nhiệm vụ nào không được thực hiện.
Không nhiệm vụ nào quá hạn. Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 diễn ra phức tạp.
Việc đẩy nhanh cải cách, xây dựng chính phủ điện tử, ứng dụng công nghệ thông tin sẽ giúp bất cứ người dân nào.
Dù ở đâu cũng được hưởng lợi ích, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Đồng thời, việc đẩy mạnh cải cách cũng sẽ tạo ra dư địa tăng trưởng lớn.
Theo tổng hợp của tổ công tác, 6 trên 6 tỉnh đã kết nối, liên thông, gửi nhận văn bản điện tử 4 cấp hành chính.
Thông qua trục liên thông văn bản quốc gia với số lượng tăng đáng kể và đạt tỷ lệ cao so với cùng kỳ năm trước.
Như Lạng Sơn, Thái Nguyên, Tuyên Quang, Bắc Cạn.
Tuy nhiên, vẫn còn một số tỉnh có tỷ lệ xử lý hồ sơ công việc trên môi trường điện tử chưa cao.
Kết luận buổi làm việc, đồng chí Mai Tiến Dũng yêu cầu thời gian tới.
Các địa phương tiếp tục tổ chức thực hiện tốt nghị quyết 01 của Chính phủ.
Theo quyết tâm của Thủ tướng là giữ được tăng trưởng dương.
Các địa phương đã làm tốt việc kết nối các cơ quan nhà nước với nhau.
Song quan trọng là phải chuyển đổi sang chính quyền phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Đồng chí cũng nhấn mạnh, mục tiêu tới cuối năm nay ít nhất phải có 30% dịch vụ công của các bộ.
Cơ quan, địa phương được đồng bộ, kết nối trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Văn phòng Chính phủ sẽ kiểm soát lại quy trình thủ tục các dịch vụ này.
Các địa phương phải cung cấp dịch vụ trực tuyến cấp độ 3, cấp độ 4.
Cắt bỏ tất cả những gì là rào cản, giấy phép con, tăng chi phí.
Trước đó, đồng chí Mai Tiến Dũng cùng tổ công tác đã thăm và khảo sát hạ tầng công nghệ thông tin.
Tại Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Thái Nguyên.